Văn Tàu về tội hiếp dâm. Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi, trưa ngày 14 tháng 7, Tàu bị lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành bắt giữ khi Tàu vừa về quê.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành bàn giao Nguyễn Văn Tàu cho công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra theo quy định.
Năm đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Nghi Xuân mật phục bắt quả tang, thu giữ hơn 252 triệu đồng.
Một khẩu súng, 7 thanh kiếm các loại.
Đêm ngày 12 tháng 7, qua công tác điều tra trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Nghi Xuân phát hiện bắt quả tang 15 đối tượng đang đánh bạc tại nhà riêng của Trần Quốc Lưu, chú huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 252 triệu đồng, một khẩu súng, 7 thanh kiếm các loại, 14 điện thoại di động và nhiều tang vật khác.
Đây là ổ nhóm đánh bạc hoạt động lưu động, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm đánh.
Hiện công an huyện Nghi Xuân đã ra quyết định khởi tố 10 bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với 5 bị can và tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.
Ngày 15 tháng 7, Công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đơn vị này đã bắt tạm giam Nguyễn Thành Quốc, 26 tuổi, trú tại xã Hòa Hội, huyện Xuyên Mộc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó Quốc đến nhà.
Bà Minh, 70 tuổi, trú tại xã Bình Châu, tự xưng là nhân viên của cơ quan nhà nước đến thu tiền thuế đất.
Quốc đề nghị bà Minh nộp gần 6 triệu đồng tiền thuế đất thổ cư.
Tối cùng ngày, Quốc gọi điện cho người phụ nữ này thông báo phải đóng thêm 29 triệu đồng thì mới làm được thủ tục miễn thuế.
Sáng hôm sau, Quốc đến gặp bà Minh để lấy thêm tiền.
Tuy nhiên thấy chủ nhà cảnh giác, Quốc lo sợ nên đã bỏ đi.
Cũng với thủ đoạn tương tự, đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hai nạn nhân khác ở xã Hòa Hội và Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc.
Việt Nam ghi nhận 381 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 6 giờ ngày 16 tháng 7, đã 91 ngày nước ta không có ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng. Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cũng cho biết là đã có 353 trong số 381 trường hợp được công bố khỏi bệnh.
Tám bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại các cơ sở y tế, đa số có sức khỏe ổn định.
Trong số này hiện có 3 ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 và 2 ca âm tính lần 2 trở lên.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của chúng tôi.